Sau 3 ngày tích cực điều tra, Công an thị xã Mỹ Hào đã phối hợp với Công an huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu bắt giữ Vũ Văn Thắng, sinh năm 2000, ở thôn Bùng Dựa, xã Tuấn Hưng, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương, là thủ phạm của vụ án, khi đối tượng này đang chơi game tại một quán internet ở tỉnh Lai Châu. Em thiếu tiền, em chơi game, em thiếu một ít tiền, em vay mượn bạn bè không được. Bắt đầu em cứ nghĩ bồng bột, em thấy bà sơ hở nên em mới bồng bột nghĩ suy nghĩ ấy để cướp tiền, để có tiền trả tiền. Xác định đây là một vụ án cướp của.
sau ba ngày tích cực điều tra công an huyện than nguyên tỉnh lai châu bắt giữ vũ văn thắng sinh năm hai nghìn ở tỉnh lai châu
Hiện nay, trên địa bàn huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình có nhiều địa điểm bị nước lũ chia cắt. Tại xã Trọng Hóa có 8 trên 18 bản bị chia cắt, nước chảy xiết không thể tiếp cận được. Đường vào xã Minh Hóa cũng bị ngập, khiến xã tạm thời bị chia cắt.
Nước lũ trên sông Rào Nan cũng đang lên nhanh và có khả năng gây ngập lụt ở xã rốn lũ Tân Hóa nếu trời tiếp tục mưa lớn.
Tại huyện miền núi Hướng Hóa và Đắc Rông của tỉnh Quảng Trị, mưa lớn kéo dài khiến nhiều địa phương bị cô lập cục bộ.
Thị trấn Lao Bảo đã tiến hành sơ tán hơn 20 hộ dân với trên 70 nhân khẩu sống ở vùng trũng thấp.
Tại các xã Ba Tầng, Thuận, Si, nước dâng cao gây chia cắt khiến người dân không thể đi lại.
Tại huyện miền núi Đắk Rông, mưa lớn đã gây ra nhiều điểm sạt lở trên tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Tà Long và Húc Nghì, gây ngập và chia cắt tại cầu tràn Ba Lòng.
Tại các tuyến đường trung tâm của thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đều ngập sâu trong nước, nhiều xe máy, ô tô bị chết máy khi lưu thông.
Tình trạng giao thông tại nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Vinh hỗn loạn, ùn tắc nghiêm trọng.
Dự báo trong những ngày tới tiếp tục có mưa to gây ngập úng, lũ lụt tại nhiều địa phương, cảnh báo đến người dân thực hiện các giải pháp bảo vệ an toàn cho người và tài sản.
Đề phòng lũ quét, sạt lở đất đá ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội giết người.
Đối tượng Nguyễn Văn Thúy sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại chùa Phán Trương, phường Văn Miếu, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đối tượng Đặng Đình Ngà, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại 12B Phúc Châu, phường Ngô Quyền, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đầu mắt trái.
và đối tượng vũ đăng minh sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
Năm 1963, hộ khẩu thường trú tại 51 Hùng Vương, phường Vị Hoàng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.